Tính đến 18 h ngày hôm nay 16 tháng 12, Việt Nam không ghi nhận thêm ca nhiễm COVID-19 mới.
Tính đến 18 giờ ngày 16 tháng 12, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.405 ca.
Số ca điều trị khỏi hiện là 1.252 ca.
Số ca còn đang điều trị là 118 ca.
Số ca tử vong là 35 ca.
tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là mười tám ba trăm bảy mươi tám người